Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tp hcm còn phát động phong trào xây dựng quỹ.
Vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc, với những tình cảm thân thương và lòng biết ơn sâu sắc.
Ngoài tinh thần và vật chất để động viên bộ đội, trung bình mỗi năm.
Thành phố còn tổ chức ít nhất hai chuyến công tác đến với Trường Sa và nhiều chuyến công tác thăm và tặng quà.
Để động viên tinh thần cán bộ, chiến sĩ và nhân dân ở các vùng biên giới hải đảo.
Đang ngày đêm bám biển, giữ vững non sông bờ cõi, biển trời thiêng liêng của Tổ quốc.
Sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi. Hàng năm, thành phố tổ chức hội thảo, triển lãm khẳng định chủ quyền và quyền chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa, nhằm đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái của các thế lực thù địch, phần tử cơ hội xuyên tạc quan điểm của Đảng và Nhà nước ta trong việc giải quyết các vấn đề liên
Chủ quyền biển đảo của Việt Nam. Những việc làm có ý nghĩa đó đã có sức lan tỏa lớn trong các tầng lớp nhân dân và bạn bè quốc tế. Chúng tôi cũng đã có phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Tổ chức chuyến hành trình tuổi trẻ quận 2 về biển đảo quê hương tại đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Cùng với các hoạt động nghiên cứu, triển lãm, quảng bá các tác phẩm văn học nghệ thuật.
Để khẳng định chủ quyền biên giới, hải đảo của Tổ quốc.
Hàng năm thành phố cần tổ chức các chương trình giao lưu nghệ thuật hướng về biển đảo.
Kêu gọi các ngành, các cấp, các tổ chức chính trị xã hội, các doanh nghiệp.
Các nhân sĩ trí thức và các tầng lớp nhân dân ủng hộ quỹ vì biển đảo quê hương.
Vì tuyến đầu Tổ quốc, nhằm góp phần chăm lo động viên cán bộ, chiến sĩ hải quân.
Bộ đội biên phòng, kiểm ngư, cảnh sát biển, ngư dân và nhân dân vùng biên giới giữ vững địa bàn.
Quyết tâm bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới quốc gia.
Đây là một cuộc vận động hết sức ý nghĩa chúng ta dành để chăm lo cho cán bộ.
Chiến sĩ góp sức thêm cùng với thành phố Hồ Chí Minh trong việc mà.
Hỗ trợ cho các chiến sĩ giữ vững biên cương của Tổ quốc.
Chương trình không gian nghệ thuật với nhiều tiết mục văn hóa, văn nghệ đặc sắc.
Ca ngợi tình yêu biển đảo, quê hương đất nước, sự quả cảm, không quản ngại hy sinh.
Của những chiến sĩ hải quân, biên phòng, kiểm ngư, v v đang ngày đêm cầm chắc tay súng.
Nơi đầu sóng ngọn gió để bảo vệ vùng biển, vùng trời của Tổ quốc.
Hàng năm thì Mặt trận Tổ quốc thành phố đã tham mưu cho lãnh đạo đều tổ chức đều đặn một cái chuyến đi thăm.
Cán bộ, chiến sĩ và nhân dân ở Trường Sa và các cái điểm nhà giàn.
Đây là một cái sự quan tâm của lãnh đạo thành phố cũng như là các cấp chính quyền.
Đặc biệt là các tầng lớp nhân dân, các giới đều rất đồng tình ủng hộ.
Nhằm chia sẻ những cái khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ cũng như là nhân dân.
Đang lao động, đang sinh sống, đang trực sẵn sàng chiến đấu ở cái vùng biên giới.
Và các cái điểm đảo quê hương của chúng ta.
Với nhiều cách làm sáng tạo, hiệu quả, từ năm 2009 đến nay, Quỹ vì biển đảo quê hương.
Vì tuyến đầu tổ quốc của thành phố đã chi trên 200 tỷ đồng để chăm lo, động viên cán bộ.
Chiến sĩ, nhân dân huyện đảo Trường Sa, nhà giàn DK1 và tổ chức đoàn đại biểu thành phố.
Thăm hỏi, tặng quà, hỗ trợ trang thiết bị sinh hoạt, đời sống cho cán bộ chiến sĩ vùng năm hải quân.
Đồn biên phòng Long Khốt, trao tặng nhà cho gia đình khó khăn trong vùng biên giới, huyện Vĩnh Hưng.
Tỉnh Long An, hỗ trợ xây tặng nhà máy ấm chiến sĩ, người nghèo nơi biên giới, các tỉnh vùng biên giới Tây Bắc.
Bản thân tôi thì cũng đã đi thăm biển đảo và nhiều vị khác cũng đã đi rồi.
Càng đi thì càng thấy xúc động và cảm thấy yêu mến quê hương của mình hơn.
Muốn góp phần để mà bảo vệ mảnh đất của cha ông của chúng ta để lại.
Không những hưởng ứng tốt cuộc vận động xây dựng quỹ vì biển đảo quê hương.
Vì tuyến đầu Tổ quốc, thành phố còn đi đầu trong các.
Cuộc vận động góp đá xây Trường Sa, xuân biên giới, mái ấm biên cương.
Đã thu hút được nhiều tổ chức và cá nhân tham gia.
Không chỉ có những đóng góp về vật chất mà còn cả về tinh thần.
Những lá thư, những bài hát, bài thơ, những cuốn sách lần lượt được gửi tới đảo xa.
Là nguồn động viên tinh thần giúp các anh vững vàng nơi đầu sóng.
Giúp Trường Sa thêm gần hơn với đất liền.
Qua chuyến hành trình thì em càng cảm thấy tự hào hơn.
Và luôn cảm phục những gì mà ông cha đã hy sinh để giành.
Giữ từng mảnh đất biển đảo của Tổ quốc.
Trường Sa ấm áp tình người, quần đảo thiêng liêng ấy mỗi lần nhắc đến.
Lại xúc động đến nghẹn ngào trong mỗi trái tim người dân thành phố.
Chị Nguyễn Thị Tranh, Sài Gòn Co-op, tuy là lần đầu tiên đến với Trường Sa.
Nhưng đã để lại cho chị những tình cảm sâu sắc.
Tuổi con vào quân ngũ, 20 tròn con trở thành chiến sĩ Trường Sa.
Giây phút chia tay tiễn cô về thành phố, không có gì tặng cô ngoài trái đu đủ Trường Sa.
Tụi con trồng trong bão táp phong ba, nắng gió Trường Sa, mồ hôi con đổ.
Để cây mọc giữa trời cho trái đu đủ Trường Sa.
Cầm trái đu đủ trên tay, tim tôi đau thắt, nước mắt tôi rơi trên đu đủ Trường Sa.
Con ơi, đu đủ Trường Sa xin con nhận lại, cải thiện bữa ăn còn thiếu chất những ngày qua.
Cô không nhận tụi con buồn lắm.
Đu đủ không ngon nhưng ngọt lịm tình con.
Mai cô về thành phố cho con nhắn gửi với đồng bào và anh em trong đó.
Rằng chiến sĩ Trường Sa một dạ trung kiên, yêu Tổ quốc và sẵn sàng hy sinh gian khổ.
Hãy yên lòng tin chiến sĩ Trường Sa.
Để bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Đối với cán bộ chiến sĩ hải quân, bộ đội biên phòng, cảnh sát biển, kiểm ngư.
Đang ngày đêm bảo vệ vì sự bình yên cho nhân dân.
Hàng năm vào dịp ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thành phố còn tổ chức mời các đoàn đại biểu về thăm thành phố.
Tham quan các di tích lịch sử, giao lưu với học sinh, sinh viên các trường đại học cao đẳng.
Hội đồng quản lý quỹ vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc.
Cũng đã tổ chức nhiều cái hoạt động như là chúng tôi tham mưu đoàn của lãnh đạo thành phố.
Đến thăm cán bộ chiến sĩ tại nhà giàn và huyện đảo Trường Sa.
Cũng như là các điểm đảo Tây Nam của Tổ quốc.
Qua những cái chuyến đi đó thì cán bộ mặt trận cũng như là cán bộ của thành phố.
Hiểu thêm về cuộc sống, về đời sống của cán bộ chiến sĩ.
Và từ đó có nâng cao nhận thức để tăng cường công tác tuyên truyền.
Đến với lại tầng lớp nhân dân thành phố để hiểu thêm về biển đảo của Việt Nam của chúng ta.
Từ những hoạt động đó, góp phần tuyên truyền giáo dục.
Khơi dậy tình yêu quê hương đất nước, lòng tự hào dân tộc trong các tầng lớp nhân dân.
Tuổi trẻ thành phố cũng đã hướng về biển đảo với nhiều hoạt động thiết thực.
Như hành trình tuổi trẻ vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu tổ quốc.
Hành trình theo dấu tích đường Hồ Chí Minh trên biển, học kỳ trên biển.
Xuân biên giới, Tết hải đảo, Nốt nhạc biên cương, v v.
Và ngày hội mùa xuân biển đảo khi Tổ quốc gọi tên mình.
Và thông qua những hoạt động đó thì chúng tôi cảm nhận được là biển đảo là một phần máu xương của Tổ quốc.
Và chính vì vậy, ở góc độ tuổi trẻ quận 2 sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền.
Rồi đến với các bạn đoàn viên thanh niên để cảm thấy yêu hơn về biển đảo.
Về quê hương và luôn luôn là hướng về tuyến đầu của Tổ quốc.
Những tấm lòng của đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố đã góp phần giảm bớt phần nào.
Những khó khăn, thiếu thốn về vật chất và tinh thần của những người lính đang công tác nơi biên cương và hải đảo.
Đó là những việc làm nghĩa tình, thể hiện tình cảm thiêng liêng, trách nhiệm cao đẹp.
Tấm lòng thiện nguyện của người dân thành phố mang tên Bác.
Gần lắm Trường Sa ơi, còn mãi những ân tình.
thưa quý vị nội dung của chương trình này là
Chương trình tuần này xin được khép lại tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.
Xin kính chào tạm biệt.